Thanh tra Chính phủ vừa có kết luận về việc đầu tư quản lý các dự án BOT, BT của Bộ Giao thông Vận tải.
Dự án BOT Pháp Vân Cầu Giẽ, Thanh tra Chính phủ đã chỉ rõ nhiều sai phạm trong quy trình đấu thầu.
Thay đổi hồ sơ thiết kế. Đặc biệt, dự án này chia làm hai giai đoạn, thế nhưng giai đoạn 1 chỉ sửa chữa.
Cải tạo các yếu tố hình học và giải thảm mặt đường cũ, vốn đầu tư chiếm 30% của dự án.
Nhưng giá thu phí 1.500 đồng một km, tương đương với giá thu đường cao tốc xây dựng mới là bất hợp lý.
Đây là một trong những bức xúc mà người dân đã nhận thấy từ lâu khi dự án này hoàn thành và đưa vào khai thác từ tháng 10 năm 2000.
Trạm thu phí BOT Pháp Vân Cầu Giẽ được xem là cửa ngõ phía nam của thủ đô Hà Nội.
Mỗi ngày có hàng nghìn lượt phương tiện qua lại nơi đây.
Theo tính toán của các cơ quan quản lý.
Hiện tại bình quân mỗi ngày ở trạm thu phí này thu được 1,9 tỷ đồng.
Ngay từ lúc bắt đầu thu phí đến nay, nhiều lái xe doanh nghiệp vận tải đã bức xúc bởi sự vô lý.
Khi nhà đầu tư chỉ giải thảm lại mặt đường cũ nhưng lại thu đến 1.500 đồng trên 1 km.
Cao tương đương đường cao tốc xây mới.
Đoạn đường mà Pháp Vân Cầu Giẽ là nó không hợp lý cho lắm.
Tuy đường xá là có chỉnh sửa đổi, nâng cấp lên nhưng mà thực ra là cái phí nó cao quá.
Nó không hợp lý cho những cái đơn vị làm vận tải.
Cái đó thì chắc cũng để cho các ban ngành lên tiếng, chứ còn bọn em thì đi lái xe.
Đây đâu có nói có ai nghe được đâu mà.
Nhiều khi bỏ đồng tiền ra đi qua trạm thu phí mình thấy đường nó rất xấu.
Thì cũng phản ảnh với lại mấy người nhân viên của trạm thu phí thôi chứ còn đâu có nói với ai được.
Theo tìm hiểu, dự án cải tạo nâng cấp tuyến Pháp Vân Cầu Giẽ có tổng mức đầu tư là 6.
Tỷ đồng và được chia thành hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 chỉ với tổng mức đầu tư gần 2.000 tỷ đồng.
Bao gồm cải tạo, nâng cấp mặt đường đáp ứng tiêu chuẩn đường cao tốc 4 làn xe cơ giới.
Trên nền đường hiện tại rộng 25 mét.
Tính toán của các chuyên gia giao thông cho thấy.
Với mức thu 1,9 tỷ đồng mỗi ngày thì chỉ trong vòng 3 năm kể từ khi triển khai thu phí.
Tức là chỉ trong giai đoạn 1 thì dự án này đã có thể hoàn vốn.
Vì vậy cần dừng thu phí để kiểm toán lại dự án này một cách minh bạch.
Anh đầu tư lớn thì đương nhiên anh phải thu hồi lâu, giá phải cao.
Nhưng anh đầu tư nhỏ, ít, anh thu hồi phải nhanh chứ không thể nào để tùy tiện được.
Chứ hiện nay người dân tôi nói rõ là người ta đương thắc mắc với tuyến cái đường Pháp Vân Cầu Giẽ.
Anh đầu tư rẹt rẹt thôi, có làm cái gì mà làm mới hẳn những cái tuyến Nội Bài Lào Cai.
Làm mới hẳn cái cầu Rẽ Ninh Bình.
Thu, ok, không có gì cả, đúng không?
Nhưng mà ông chỉ có.
Cơi nới một tí thôi sau ông cũng lại rải thảm lên.
Mà ông cứ thu theo cao tốc như thế là người ta thắc mắc.
Nhiều ý kiến cho rằng trách nhiệm chính vẫn là Bộ Giao thông Vận tải.
Bởi hợp đồng dự án ký kết giữa Bộ Giao thông Vận tải và nhà đầu tư đã thống nhất.
Việc thu phí hoàn vốn cho nhà đầu tư thực hiện ngay sau khi hoàn thành đầu tư giai đoạn 1.
Sau đó Bộ Tài chính đã chấp thuận và ban hành thông tư thu phí.
Theo đề nghị của Bộ Giao thông Vận tải và nhà đầu tư.